Tết Chôl Chnăm Thmây là một trong những ngày lễ đặc biệt quan trọng của đồng bào Khmer Nam Bộ.
Tuy nhiên, với ý thức chấp hành nghiêm chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ, trong những ngày này.
Đồng bào dân tộc Khmer ở miền Tây chỉ có thể chuẩn bị đón Tết Chôl Chnăm Thmây 2000.
Với tinh thần gọn nhẹ, ấm áp, đoàn kết nhưng vẫn giữ được nét đẹp truyền thống.
Ngày đầu đón Tết Trôi Năm Thơ Mây, nhưng chùa Khemara, Pa Phe, huyện Vị Thủy.
Không khí khá bình yên, vắng lặng.
Để đảm bảo an toàn, trước cửa chùa, ban quản trị chùa bố trí bàn đo thân nhiệt và xịt sát khuẩn cho bà con.
Riêng năm nay, bữa nay thì nó sẽ rất là vắng như vậy và chỉ nhận thực phẩm của Phật tử họ đến để cúng dường xong họ sẽ về.
Và buổi ngày mai chiều chiều nay cũng sẽ không có tụ tập gì mà chỉ là cái bí sư đọc kinh cầu an đón năm mới thì thôi.
Chấp hành nghiêm.
Việc cách ly xã hội, đón Tết cổ truyền năm nay, gia đình ông Lâm Trường Sơn thực hiện cách ly tại nhà.
Việc tổ chức ăn uống gọn nhẹ, không mời bà con, bạn bè đông đúc.
Ngoài ra, do không tập trung đến chùa nên nghi thức tắm Phật vào ngày 16 tháng 4 ông cũng thực hiện tại nhà thay vì vào chùa như các năm trước.
Mình chuẩn bị vấn đề tư vật dụng trong gia đình mình làm lễ lộc cúng cha mẹ là cái điểm thứ nhất.
thứ hai nữa là
Hai nữa là vấn đề tắm Phật.
Thứ ba nữa là dâng cơm cho xớt cơm cho nhà chùa thì mình cũng làm rất là nhẹ, không có làm như gồm gà như mọi năm, mà đối với bản thân mình chấp hành đúng cái luật của nhà nước.
Đón Tết cổ truyền nhưng vẫn không quên phòng tránh dịch bệnh COVID-19 là việc làm thiết thực, thể hiện sự đồng lòng của các chùa, sư sãi và bà con dân tộc, góp phần cùng địa phương và cả nước phòng chống dịch COVID-19 một cách hiệu quả nhất.